Tại trụ sở Bộ Quốc phòng Hà Nội, Thượng tướng Võ Văn Tuấn, Phó Tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã tiếp đội huấn luyện lưu động của Liên Hợp Quốc sang Việt Nam tổ chức khóa huấn luyện giảng viên.
gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tại buổi tiếp, Thượng tướng Võ Văn Tuấn đánh giá cao đội huấn luyện lưu động của Liên Hợp Quốc.
Sang giúp Việt Nam tổ chức tập huấn giảng viên, tạo điều kiện thuận lợi để Việt Nam làm tốt mọi công tác chuẩn bị.
Sẵn sàng cử lực lượng, phương tiện tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc trong thời gian tới.
Thay mặt đoàn huấn luyện lưu động Liên Hợp Quốc, Trung tá Adin Fitali cảm ơn Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Đã mở lớp huấn luyện lưu động này để đoàn huấn luyện lưu động Liên Hợp Quốc được giao lưu.
Chia sẻ những kinh nghiệm cho tất cả các học viên trong khóa học, những kiến thức, phương pháp, kỹ năng.
Về huấn luyện chuyên môn mang lại hiệu quả cao nhất trong khóa huấn luyện tại Việt Nam.